Tại Hà Nội, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập, ngày 12 tháng 3 năm 1997, 12 tháng 3 năm 2017 và đón nhận huân chương chiến công hạng nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1 là đơn vị cảnh sát đặc nhiệm đầu tiên của lực lượng công an nhân dân, là đơn vị vũ trang tinh nhuệ, cơ động, chiến đấu nhanh, luôn đối mặt với hiểm nguy trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Tiểu đoàn được xác định là đơn vị vũ trang chiến đấu đặc biệt của lực lượng công an nhân dân.
Trong suốt quá trình 20 năm xây dựng, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát đặc nhiệm đã làm rạng rỡ truyền thống vẻ vang Công an Nhân dân Việt Nam trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương sự nỗ lực phấn đấu của Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Trong tình hình mới, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân, cảnh sát đặc nhiệm chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh ngăn chặn bạo loạn, tội phạm khủng bố, góp phần làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm.
Xây dựng và tổ chức thực hiện các phương án.
Kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội diễn ra trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm túc các quy trình công tác, đặc biệt là quy trình tham gia xử lý các vụ việc liên quan đến khủng bố, bắt cóc con tin, các điểm nóng về an ninh trật tự, không để bị động, bất ngờ trước mọi tình huống.
Hiệp đồng chiến đấu với công an các đơn vị địa phương trong các chuyên án lớn và thực hiện tốt các nhiệm vụ đột.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1 sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội, vì bình yên cuộc sống, hạnh phúc của nhân dân.